Tại Bắc Ninh, Ban biên tập báo Nhân dân cùng Tỉnh ủy Bắc Ninh phối hợp tổ chức hội thảo khoa học thực tiễn với chủ đề.
Bắc Ninh đẩy mạnh phát triển công nghiệp hóa hiện đại hóa theo hướng công nghiệp công nghệ cao, hiệu quả, thân thiện.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Nhân Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Bắc Ninh chủ trì hội thảo.
Tại hội thảo, các đại biểu đã phân tích, đánh giá nhiều góc độ khác nhau trong quá trình đẩy mạnh phát triển công nghiệp hóa, hiện đại hóa ở tỉnh.
Theo hướng công nghiệp công nghệ cao, hiệu quả, thân thiện, đồng thời khái quát tổng kết những bài học kinh nghiệm.
Những tồn tại khó khăn, hạn chế, từ đó đưa ra những dự báo, đề xuất, những kiến nghị bước đi và giải pháp cho quá trình thực hiện.
Tạo sự thông thoáng cho các doanh nghiệp vào đầu tư tại địa phương.
Chúng tôi cũng cùng với doanh nghiệp, đồng hành cùng doanh nghiệp là lựa chọn các cái diện tích đất thích hợp.
Rồi là phối hợp với họ trong đặc biệt là quan tâm cái việc là có cái mặt bằng sạch để tạo điều kiện cho doanh nghiệp.
Thủ tục với đất đai về đầu tư cũng là rất là nhanh chóng.
Và đặc biệt đối với Bắc Ninh thì chúng tôi đã có một cái tổ công tác, hay nói cách khác là gọi là bác sĩ doanh nghiệp.
Để nắm được những cái mong muốn của doanh nghiệp, thế rồi là cùng với họ tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Và đặc biệt là Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh thì làm tổ trưởng một cái tổ công tác các cái chính sách ưu đãi.
Ví dụ như là miễn giảm một phần cái thuế, thế rồi là cái ưu đãi về cái tiền thuê đất trong cái quy định của tỉnh trong thời gian vừa qua.
Với các nội dung, vấn đề được đề cập trong hội thảo được phân tích ở nhiều góc độ.
Đã cho thấy bức tranh toàn cảnh về công cuộc đẩy mạnh phát triển công nghiệp hóa, hiện đại hóa tại tỉnh Bắc Ninh.
Để làm tốt, các cấp ủy Đảng, chính quyền tỉnh Bắc Ninh không ngừng đổi mới, tìm ra những giải pháp đột phá về thể chế.
Một trong những giải pháp quan trọng nhất của Bắc Ninh là chúng tôi tập trung vào trong giai đoạn tới.
Là tập trung vào phát triển cái công nghiệp hỗ trợ. Tại sao?
Tại vì trong thời gian vừa qua, tỉnh Bắc Ninh đã thu hút.
Đầu tư tập trung cho mấy cái ngành công nghiệp lớn và tỉnh cũng xác định là có 3 ngành công nghiệp trọng điểm của Bắc Ninh phát triển trong thời gian tới.
Đó là công nghiệp điện, điện tử, công nghiệp cơ khí và công nghiệp chế biến nông sản công nghệ cao.
Ba cái lĩnh vực này thì đều đòi hỏi là phải có cái ngành công nghiệp hỗ trợ đi theo.
Cho nên để phát triển bền vững ngành công nghiệp Bắc Ninh trong thời gian tới.
Thì chúng tôi tập trung cao vào cái việc mà thu hút và đẩy mạnh cái phát triển công nghiệp hỗ trợ cho ba cái ngành này.
Hội thảo nó là một cái nội dung, là một cái hoạt động.
Một là làm rõ hơn các quan điểm, các vấn đề về đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Thì tới đây báo Nhân dân sẽ tiếp tục phối hợp với Tỉnh ủy Bắc Ninh và các cấp ủy khác.
Trong tuyên truyền về vấn đề tổ chức triển khai thực hiện nghị quyết.
Một là tuyên truyền về các quan điểm đường lối.
Hai là quá trình tổ chức thực hiện nghị quyết như thế nào đó.
Mà như cái chủ đề hôm nay nói là thân thiện và hiệu quả.
Các tham luận của các nhà khoa học, các đại biểu tham dự hội thảo.
Sẽ là cơ sở để đưa ra những hoạch định cụ thể nhằm đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Theo hướng công nghiệp, công nghệ cao của Bắc Ninh nói riêng và các tỉnh thành trong cả nước nói chung.